Nơi có thời tiết đáng chú ý nhất trên cả nước trong ngày hôm nay.
Đó chính là khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Trong hôm nay cũng như là 2 đến 3 ngày tới thì cả hai khu vực này.
Được dự báo là sẽ có mưa vừa, mưa to và rông.
Cục bộ có mưa rất to với lượng mưa phổ biến là từ 50 đến 100 mm.
Có nơi trên 170 mm, mưa lớn tập trung vào chiều và đêm.
Vâng, mưa nhiều thì mang đến tiết trời mát mẻ.
Thế nhưng quý vị cũng cần hết sức cảnh giác với nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất.
Tại khu vực vùng núi và ngập úng tại các khu vực trũng thấp.
Ngoài ra thì mưa lớn được dự báo là tập trung nhiều vào khoảng chiều và đêm.
Mưa với cường độ lớn trong một thời gian ngắn như vậy thì rất dễ gây ra ngập úng.
Tại các khu đô thị, đặc biệt là thành phố Hồ Chí Minh.
Quý vị hãy sắp xếp lịch trình di chuyển, hạn chế lưu thông ngoài trời.
Vào lúc mưa lớn để đảm bảo an toàn.
Bằng nhiệt độ chi tiết sẽ được chúng tôi gửi tới quý vị ở phần cuối của chương trình.
Còn bây giờ là các tin tức mới nhất mà chúng tôi vừa cập nhật. Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng
Các đối tượng đã sử dụng mạng internet thông qua trang web có địa chỉ là 2cash.pro để quản lý, điều hành hoạt động cho vay tín dụng đen.
Tính đến nay thì các đối tượng đã cho vay khoảng 2.200 lượt vay.
Với mức lãi suất từ 109,5% một năm đến 219% một năm.
Tổng số tiền các đối tượng dùng để cho vay khoảng 81 tỷ đồng.
Thu lợi bất chính khoảng 18,5 tỷ đồng.
Được biết các đối tượng đều có tiền án tiền sự.
Tòa án Nhân dân tỉnh Bắc Kạn vừa mở phiên.
Tòa xét xử phúc thẩm công khai lưu động vụ án hình sự.
Đối với Đàm Văn Trường, sinh năm 1986.
trú tại huyện Ba Bể, tỉnh Bắc Cạn.
Về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, ngày 4 tháng 1 năm 2023.
Tại huyện Ba Bể, công an tỉnh Bắc Kạn đã bắt quả tang Đàm Văn Trường.
Về hành vi tàng trữ trái phép hơn 56 gam heroin.
Tại cơ quan điều tra, Trường khai nhận.
Vào khoảng tháng 11 năm 2022.
Trường đã mua ma túy với một người đàn ông không quen biết.
Với giá là.
mươi bảy triệu đồng, mục đích để bản thân sử dụng.
Bản án hình sự sơ thẩm của Tòa nhân dân huyện Ba Bể, tỉnh Bắc Kạn.
Đã xử phạt bị cáo Đàm Văn Trường 11 năm tù.
Sau khi xét xử sơ thẩm, bị cáo Đào Văn Trường kháng cáo.
Xin giảm nhẹ hình phạt.
Trong giai đoạn xét xử phúc thẩm, bị cáo đã nộp số tiền phạt bổ sung.
Thể hiện ý thức chấp hành pháp luật của bị cáo.
Do vậy, bị cáo được hưởng thêm một tình tiết giảm nhẹ mới.
Hội đồng xét xử phúc thẩm chấp nhận kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt tù của bị cáo.
Và tuyên phạt bị cáo Đàm Văn Trường 10 năm 6 tháng tù về tội tàng trữ.
Giả vờ hỏi mua vàng rồi nhanh tay cướp luôn chiếc nhẫn.
Trần Công Dũng sinh năm 1979, trú tại huyện Tam Bình.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Long Hồ khởi tố bị can.
Và ra quyết định tạm giam bị can để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Khoảng 14 h ngày 9 tháng 7, Dũng đến một tiệm vàng thuộc ấp Phước Yên A.
Xã Phú Quế, huyện Long Hồ giả vờ hỏi mua vàng.
Khi chủ tiệm vàng đưa chiếc nhẫn vàng 24K trọng lượng 5 chỉ cho Dũng xem.
Dũng đeo vào tay rồi bỏ chạy theo hướng quốc lộ 1.
Cùng lúc đó anh Nguyễn Xuân Đoàn ngồi uống cà phê gần đó thì nghe tiếng chi hô cướp.
Anh Đoàn đuổi theo và bắt được Dũng, thu hồi được chiếc nhẫn trong tay Dũng.
Tiếp nhận tin báo, công an địa phương đã nhanh chóng đến hiện trường lập biên bản vụ việc, khám nghiệm hiện trường.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Long Hồ đang hoàn tất hồ sơ để xử lý vụ án theo quy định của pháp luật.
Nhân kỷ niệm 76 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7 năm 1947, 27 tháng 7 năm 2000.
Công an tỉnh Vĩnh Phúc và Công an tỉnh Khánh Hòa đã tổ chức chương trình khám, tư vấn chữa bệnh.
Phát thuốc miễn phí cho thân nhân liệt sĩ, gia đình chính sách.
Người có công với cách mạng.
Công đoàn Công an tỉnh Vĩnh Phúc phối hợp với Bệnh viện Đa khoa tỉnh đã dâng hương tưởng nhớ các anh hùng liệt sĩ.
Tại nghĩa trang liệt sĩ xã Thiện Kế, huyện Bình Xuyên và động viên thăm hỏi tặng quà cho thân nhân liệt sĩ.
Gia đình chính sách, người có công với cách mạng, tổng trị giá các xuất quà hơn 30 triệu đồng.
Tiếp đó, các y bác sĩ của Bệnh viện Đa khoa tỉnh đã tư vấn, khám bệnh, phát thuốc miễn phí.
Và hướng dẫn cách dùng thuốc, chế độ ăn uống, cách phòng tránh và phát hiện sớm một số bệnh phổ biến thường gặp.
Cách chăm sóc sức khỏe cho người cao tuổi với những trường hợp đã phát hiện bệnh.
Các y bác sĩ đã giới thiệu lên tuyến trên để điều trị.
Sáng ngày 22 tháng 7, Công an tỉnh Khánh Hòa phối hợp cùng với Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức tổ chức thăm khám.
Sàng lọc bệnh và tặng quà tri ân cho những trường hợp thuộc diện chính sách trong lực lượng công an Khánh Hòa.
Đối tượng thuộc diện thăm khám sàng lọc lần này là 121 trường hợp thuộc diện chính sách trong công an Khánh Hòa.
Các đồng chí là anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Các bệnh binh, các đồng chí hoạt động cách mạng bị địch bắt tù đầy trong công an nhân dân.
Tại buổi thăm khám, các bác sĩ đã tiến hành tư vấn, thăm khám, hướng dẫn thực hiện các biện pháp tự chăm sóc sức khỏe.
Chủ động phòng tránh một số bệnh thường gặp.
Cũng trong dịp này, đoàn công tác của bệnh viện đã trao tặng 121 phần quà gồm sữa dinh dưỡng và thực phẩm chức năng cho các trường hợp được thăm khám.
Tối ngày hôm qua, ngày 22 tháng 7 đã diễn ra đêm gala trao giải cuộc thi tài năng nhảy múa thiếu niên nhi đồng thành phố Hà Nội năm 2000.
Đây là cuộc thi tìm kiếm tài năng nhảy múa ở độ tuổi từ 8 đến 15 tuổi do Hội Nghệ sĩ múa Hà Nội.
Nhà hát Tuổi Trẻ, Cục Truyền thông Công an Nhân dân, tạp chí Người Hà Nội phối hợp tổ chức.
Đa dạng các thể loại nhảy múa như múa dân gian, truyền thống, ba lê, đương đại, nhảy hiện đại, nhảy dance sport.
Cuộc thi Tài năng nhảy múa dành cho thanh thiếu nhi 2023 đã thu hút nhiều thí sinh đăng ký tham dự và đã chọn được những tiết mục nhảy múa xuất sắc nhất.
Tác phẩm nhảy múa của 219 thí sinh và nhóm thí sinh là bấy nhiêu câu chuyện khác nhau về nội dung, đề tài, bố cục, là sự nhiệt tình, tâm huyết của các biên đạo, huấn luyện viên.
Đã tư duy sáng tạo thông qua tài năng biểu diễn của các diễn viên nhí.
Một số tác phẩm được thí sinh biểu diễn mang tính chất dân gian dân tộc và dân gian đương đại với nhiều đề tài khác nhau.
Các tác phẩm đều lấy cảm hứng từ những chất liệu múa truyền thống nguyên bản nhưng được thổi hồn vào đó hơi thở hiện đại.
Gửi gắm thêm những nét tinh hoa của nghệ thuật múa thế giới.
Được các thí sinh nhí biểu diễn thuần thục, ngây thơ, trong sáng nhưng không kém phần.
Chững chạc và điêu luyện.
Tại cuộc thi tìm kiếm tài năng lần này, nhiều tiết mục được dàn dựng mang tính thử nghiệm, có sự sáng tạo độc đáo và mới lạ.
Trang phục, đạo cụ, âm nhạc đáp ứng đúng nội dung tiết mục và kỹ thuật diễn xuất của diễn viên.
Khép lại cuộc thi, ban tổ chức đã trao giấy chứng nhận cho 216 thí sinh dự thi vòng chung kết.
Con thấy phần thi này để truyền tải cho các bạn nhỏ hiểu được ý thức về hỏa hoạn.
Con cảm ơn ban tổ.
Chức đã dành cho bọn con sân chơi để bọn con được thể hiện Bùng Cháy và tiết mục ngày hôm nay. Chúng ta hãy dành một tràng vỗ tay nữa để.
Kết thúc cuộc thi, ban tổ chức đã trao một giải đặc biệt cho cả hai thể loại nhảy và múa.
Một giải nhất, hai giải nhì, ba giải ba và bốn giải khuyến khích cho mỗi bảng.
Xuất sắc đạt giải đặc biệt tại cuộc thi lần này với tác phẩm Thiếu niên anh hùng.
Nguyễn Thu Giang đã trình diễn những kỹ năng múa kiếm, đánh trống đầy ấn tượng.
Sau 3 năm chuẩn bị thì con cũng vinh dự được đứng trên bục vinh quang của cuộc thi này và.
Đề tài lần này con lựa chọn là một đề tài thực sự là con muốn truyền tải đến niềm yêu thương đất nước.
Và ca ngợi những vị anh hùng để phần nào đấy lan tỏa đến các bạn trẻ về tình yêu đất nước.
Con thật sự chúc các bạn thì ngày càng thêm tỏa sáng hơn nữa.
Và các bạn cũng cố gắng chăm chỉ để.
Càng ngày càng có thêm được nhiều thành tích và hơn nữa là để dành cho những kỹ năng cho chính bản thân mình.
Cuộc thi tài năng nhảy múa thiếu niên nhi đồng thành phố Hà Nội năm 2023.
Đã khép lại sau gần 2 tháng tổ chức tranh tài ở cả hình thức thi trực tuyến và trực tiếp.
Nhưng đã mở ra thêm hy vọng về một sân chơi bổ ích dành cho các em thiếu niên nhi đồng yêu thích nhảy múa.
Góp phần giáo dục toàn diện cho thế hệ trẻ của thủ đô, bồi đắp tinh thần cho các em.
Tăng cường mối liên hệ mật thiết.
Giữa trẻ em, gia đình và cộng đồng trong công tác chăm lo, giáo dục thiếu niên, nhi đồng.
Một đường dây mua bán ma túy liên tỉnh vừa bị triệt xóa, bắt giữ 5 đối tượng.
Thu hơn 350 gram ma túy đá và ma túy khay.
Thông tin từ Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Chiều tối ngày 18 tháng 7, Công an thành phố Biên Hòa bắt quả tang Trương Văn Thành và Lê Quốc Tuấn.
Đang tàng trữ 4 gói ma túy đá tại khu phố 5, phường Long Bình, khám xét.
Tuấn, công an thu giữ thêm 5 gói ma túy đá và hàng khay.
Tuấn và Thành khai góp 140 triệu đồng để mua ma túy từ đối tượng Nguyễn Thị Kim Trang.
Tiến hành khám xét khẩn cấp căn hộ trung cư ở thành phố Dĩ An của Trang.
Cơ quan công an thu giữ gần 300 viên ma túy, 7 gói ma túy đá và ma túy hàng khay, 3 cân điện tử.
Lợi dụng sơ hở không có người trông giữ tại các cửa hàng điện, các cửa hàng tiện ích Circle K, quán game.
Hai đối tượng đều có tiền án về tội.
Trộm cắp đã gây ra hàng loạt vụ lấy xe máy trên địa bàn quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Từ tháng 2 cho đến tháng 7 năm 2023, hai đối tượng Phạm Hữu Tùng sinh năm 1998 và Cao Văn Long sinh năm 2006.
Đã gây ra 5 vụ trộm cắp xe máy với thủ đoạn thấy xe không khóa cổ thì lợi dụng dắt đi.
Địa bàn gây án chủ yếu là tại quận Hà Đông.
Toàn bộ số xe máy trộm được Long bán cho Lê Văn Tuyên sinh năm 1994 với giá giao động từ 4,7 cho đến 5 triệu đồng.
Công an quận Hà Đông xác định Cao Văn Long và Phạm Hữu Tùng là những đối tượng không có nghề nghiệp ổn định, lười lao động và nghiện game.